Đêm ngày 28 tháng 2, nhiều tài xế ô tô dừng xe tại các làn gần trạm thu phí T2 trên quốc lộ 91.
Thuộc phường Thới Thuận, quận Thốt Nốt, thành phố Cần Thơ để phản đối việc thu phí cao và đặt trạm không hợp lý.
Đây là một trong hai trạm thu phí trên quốc lộ 91 do công ty cổ phần đầu tư quốc lộ 91 Cần Thơ An Giang làm chủ đầu tư.
Việc đậu xe kéo dài gây cản trở giao thông, ùn tắc cục bộ, trạm thu phí phải điều tiết giao thông suốt đêm.
Các tài xế phản đối trạm thu phí này do chỉ đi hết một đoạn ngắn chứ không đi toàn tuyến về hướng trung tâm thành phố Cần Thơ.
Đến 3 giờ sáng ngày 28 tháng 2, trạm thu phí xả trạm nhưng các tài xế vẫn không di chuyển.
Đến 6 giờ, trạm T2 tiến hành đối thoại với nhóm tài xế dưới sự tham gia của lực lượng chức năng.
Các tài xế mới đồng ý di chuyển xe ra khỏi trạm lúc 7 giờ, trạm thu phí trở lại thông thoáng.